Tin quốc tế, thưa quý vị, Trung tâm Khí tượng Quốc gia Trung Quốc đã gia hạn cảnh báo màu vàng về mưa bão.
Khi mà dự báo các trận mưa lớn sẽ trút xuống nhiều khu vực ở miền Đông, miền Nam và miền Trung của nước này.
Trong vòng 24 giờ tính đến 8 giờ sáng ngày 8 tháng 9, dự báo mưa bão sẽ đổ bộ vào các khu vực Giang Tây, Phúc Kiến, Quảng Đông, Hồ Nam, Quảng Tây, Hải Nam và vùng lãnh thổ Đài Loan.
Một số vùng thuộc những khu vực này có thể hứng chịu lượng mưa tối đa trên 60 mm một giờ, kèm với rông lốc và gió giật.
Trung tâm Khí tượng Quốc gia Trung Quốc khuyến cáo các chính quyền địa phương chuẩn bị phương án ứng phó với mưa bão.
Các cơ quan quản lý giao thông điều tiết giao thông phù hợp trên các đoạn đường có mưa lớn và ngập úng.
Trung Quốc sẽ có hệ thống cảnh báo thời tiết 4 cấp được mã hóa bằng màu sắc. Theo đó, màu đỏ tượng trưng cho cảnh báo nghiêm trọng nhất, tiếp theo là cam, vàng và xanh lam.